Một vụ cháy đã xảy ra tại kho nguyên liệu của công ty sợi Phú Nam, khu công nghiệp Phú Bài.
Tỉnh Thừa Thiên Huế vào lúc 15 h chiều ngày hôm qua 23 tháng 7, đến sáng nay đám cháy vẫn còn âm ỉ.
Lực lượng phòng cháy chữa cháy công an tỉnh Thừa Thiên Huế đã túc trực sử dụng nhiều biện pháp.
Đồng bộ nhằm dập tắt đám cháy và không để bùng phát trở lại.
Theo thông tin ban đầu, đám cháy xuất phát từ kho nguyên liệu của công ty cổ phần sợi Phú Nam.
Và sau đó lan qua kho nguyên liệu của công ty cổ phần sợi Phú Mai kế bên.
Các lực lượng chức năng đã nhanh chóng có mặt cùng hàng chục xe cứu hỏa và hai xe múc được huy động ủi tường.
Để lực lượng chức năng tiếp cận bên trong khu nhà xưởng và phun nước.
Ngay khi đám cháy xảy ra, lãnh đạo Ủy ban nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế đã có mặt tại hiện trường.
Để trực tiếp chỉ đạo công tác chữa cháy, ngăn không cho đám cháy lan rộng hơn.
Tuy nhiên, theo doanh nghiệp, lượng bông trong kho bị cháy có hơn 700 tấn.
Mặc dù đã khống chế được lửa, nhưng đến sáng nay, lửa vẫn còn cháy âm ỉ dưới những lớp bông, sẵn sàng bùng phát trở lại.
Trong ngày hôm nay, lực lượng chữa cháy sẽ dùng xe kéo bông ra ngoài.
Theo hướng kéo chừng nào, phun nước chừng đó để dập tắt hoàn toàn đám cháy.